Để ứng phó với áp thấp nhiệt đới sẽ đi vào Biển Đông trong những ngày tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có đề nghị gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các tỉnh, thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Tập trung theo dõi, cập nhật diễn biến áp thấp nhiệt đới qua các bản tin của cơ quan dự báo và các phương tiện thông tin đại chúng.
Thông báo kịp thời cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết diễn biến vị trí.
Hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh, thoát xa hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Giữ thông tin liên lạc thường xuyên với chủ các phương tiện, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Tổ chức trực ban nghiêm túc, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.